Nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 tại thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Đã tới dâng hương tưởng nhớ các đồng chí nguyên lãnh đạo nhà nước và chính phủ qua các thời kỳ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng nhớ luật sư Nguyễn Hữu Thọ, quyền Chủ tịch nước từ tháng 4 năm 1900.
Sau đó đến tháng 7 năm 1981, luật sư là Chủ tịch Quốc hội, đồng thời là Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng nhớ công lao của nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Võ Chí Công.
Thủ tướng đã xúc động ôn lại những đóng góp to lớn đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Của dân tộc trong cuộc đời hơn 80 năm hoạt động cách mạng vì nước vì dân của đồng chí Võ Chí Công.
Chiều ngày 10 tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cũng đã tới dâng hương nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Tới dâng hương tưởng nhớ nguyên Thủ tướng Võ Văn Kiệt và thăm hỏi gia đình đồng chí.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhắc lại những đóng góp lớn lao của nguyên Thủ tướng Võ Văn Kiệt từ năm 1988 đến năm 1990.
Giai đoạn đất nước bắt đầu mở cửa, hội nhập với khu vực và thế giới.
Với tầm nhìn chiến lược, nguyên Thủ tướng Võ Văn Kiệt đã có nhiều quyết sách quan trọng đối với sự phát triển bền vững của đồng bằng sông Cửu Long.
Mà chính phủ hiện nay đang tiếp tục theo đuổi, nhằm đưa vùng đồng bằng trù phú này phát triển bền vững theo hướng thuận thiên và chủ động thích ứng với biến đổi khí hậu.